Tổng công ty Hàng không Việt Nam cho biết sẽ thực hiện chuyến bay thứ hai đưa người Việt mắc kẹt tại Ukraine về nước vào ngày 10 tháng 3.
Theo đó, chuyến bay tiếp theo sẽ khởi hành từ Hà Nội đi Bucharest, Romania vào ngày 10 tháng 3 và quay trở về Hà Nội vào ngày 11 tháng 3.
Chuyến bay dự kiến sẽ đón 283 người.
Trước đó, Tổng công ty Hàng không Việt Nam đã có công văn gửi Bộ Ngoại giao, Bộ Giao thông Vận tải và Bộ Y tế.
Về việc tổ chức các chuyến bay đưa công dân Việt Nam từ Ukraine về nước.
Bộ Ngoại giao cũng đã đề nghị lùi ngày khai thác chuyến bay thứ hai của hãng sang ngày 10 tháng 3.
Cùng ngày 8 tháng 3, chuyến bay đầu tiên mang số hiệu VN88 đã hạ cánh tại sân bay quốc tế Nội Bài an toàn.
Sau khi đón 287 công dân Việt Nam mắc kẹt tại Ukraine về nước.